Thưa quý vị, sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh 8 năm tù giam về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Các đồng phạm cũng nhận mức án từ 3 năm đến 5 năm tù.
Hội đồng xét xử khẳng định hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Gây mất lòng tin trong nhân dân đối với các cơ quan quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, các bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Gia đình có công với cách mạng, có nhiều thành tích trong công tác nên có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Từ đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh mức án 8 năm tù.
Bị cáo Lê Thị Thanh Thúy, chủ tịch công ty Hoa Tháng 5, 5 năm tù.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, 5 năm tù.
Tổng hợp với bản án trước là 11 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Hoài Nam, nguyên trưởng phòng quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường, 4 năm tù.
Trương Văn Út, nguyên Phó phòng Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường, 3 năm tù.
Tổng hợp với bản án trước là 8 năm tù.
Cùng với tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Về trách nhiệm dân sự và xử lý vật chứng.
Hội đồng xét xử tuyên giao Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh thu hồi lại toàn bộ các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và các giấy tờ đã cấp cho công ty La Venue liên quan đến lô đất số 8 12 Lê Duẩn.
Là nạn nhân bị lừa nhưng lại không trình báo cơ quan công an mà tìm cách đi lừa tiếp người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với bà Hoàng Thị Sao, 51 tuổi.
Trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 8 năm 2019, bà Sao ký hợp đồng bán khu đất có diện tích khoảng 60.000 m hai.
Ở Phước Cơ, phường 12, thành phố Vũng Tàu.
Cho một chủ doanh nghiệp kinh doanh bất động sản tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với giá 4 tỷ đồng.
Bà Sao đưa ra các giấy tờ chứng minh đây là đất khai hoang.
Đồng thời cam kết sẽ được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để sang tên cho người mua.
Sau khi hoàn tất hợp đồng mua bán, chủ doanh nghiệp trên đi làm thủ tục cấp sổ đỏ.
Thì phát hiện các giấy tờ đất do bà Sao cung cấp có dấu hiệu bị làm giả.
Đến giữa năm 2020, người mua đất tố cáo bà Sao lừa đảo.
Cơ quan công an xác định những thông tin trong giấy tờ mà bà Sao cung cấp để bán là không đúng sự thật.
Bước đầu bà Sao khai nhận trước đây có một người đàn ông dùng giấy tờ của mảnh đất trên để thế chấp vay bà 2 tỷ đồng.
Đến năm 2018, do không còn khả năng trả nợ, ông này đã bán khu đất cho bà Sao bằng giấy viết tay.
Sau đó nghi mình bị lừa nên bà Sao tìm hiểu và biết là khu đất được gán nợ không có thật.
Rồi bà nhờ một người đàn ông hiện chưa rõ lai lịch làm giả một giấy ủy quyền có công chứng với nội dung.
Bà Sao được toàn quyền sử dụng mua bán đối với khu đất trên rồi tiếp tục đi lừa bán cho người khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa điều tra làm rõ vụ án tổ chức môi giới cho người khác nhập cảnh trái phép.
Khởi tố đối với hai bị can.
Mã Tinh Kim sinh năm 1980, trú tại huyện.
Long Châu, thành phố Sùng Tả, khu tự trị tận dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc.
Và Triệu Văn Xuyên, sinh năm 1987, trú tại huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định vào khoảng 17 h ngày 6 tháng 9 năm 2020, Triệu Văn Xuyên nhận được cuộc gọi.
Từ người đàn ông Trung Quốc tên Nho, trú tại bản Dơn, trấn Kim Long, huyện Long Châu, thành phố Sùng Tả, Quảng Tây, Trung Quốc.
Đặt vấn đề thuê Xuyên đón 8 người Trung Quốc ở khu vực biên giới, đưa đến xóm Lũng Cuốn, xã Quang Long.
Huyện Hạ Lan với số tiền công là 100 nhân dân tệ một người.
Cùng ngày, Nho đã thuê Mã Tinh Kim đưa 8 người ở tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc vượt biên trái phép sang Việt Nam.
Xuyên là người đưa đón ở khu vực biên giới, nếu thực hiện thành công, Kim sẽ nhận được tiền công là 500 nhân dân tệ.
Đến khoảng 24 giờ cùng ngày, Kim dẫn đường đưa số người này đi bộ đến khu vực biên giới Trung Quốc Việt Nam.
Thuộc mốc giới số 884 nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Xuyên đón và đưa Kim cùng với 8 người này đi theo đường rừng. Đến trưa ngày 7 tháng 9 năm 2020.
Đến khu vực xóm Lũng Cuốn, xã Quang Long, huyện Hạ Lan thì bị phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận mục đích vào Việt Nam là để đi sang Campuchia lao động.